Nhằm giới thiệu với nhân dân trong nước, thủ đô Hà Nội và du khách quốc tế về hình ảnh miền đất.
Con người và các giá trị văn hóa của dân tộc tỉnh Tuyên Quang. Tỉnh Tuyên Quang sẽ tổ chức.
Ngày Văn hóa Tuyên Quang tại Hà Nội trong 3 ngày là 30, 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9 năm 2019 tại nhà Bát Giác.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trong những ngày diễn ra Ngày Văn hóa Tuyên Quang tại Hà Nội, nhân dân và du khách sẽ được chứng kiến.
Những tiết mục văn hóa mang đậm bản sắc của các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Như trích đoạn các nghi lễ truyền thống như đám cưới và nghi lễ then của dân tộc Tày. Say mê, vừa xao xuyến dạo rừng.
Nghi lễ cấp sắc và đám cưới của dân tộc Dao Đỏ, múa màng múa chuông, hát báo dung của dân tộc Dao.
Múa khai lộ, múa khai đèn, múa chim gâu của dân tộc Cao Lan.
Trình diễn trang phục dân tộc Tày Dao và dân tộc Cao Lan tỉnh Tuyên Quang.
Trình diễn các nghề truyền thống ẩm thực tiêu biểu, triển lãm ảnh giới thiệu các hình ảnh Tuyên Quang.
Trong thời kỳ trước cách mạng và trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Hiện tỉnh Tuyên Quang đang chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương hoàn thiện công việc được giao.
Để Ngày Văn hóa Tuyên Quang tại Hà Nội diễn ra thành công.